Thưa quý vị, sáng nay 11 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với ba bị can về các hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Trong vụ án giết người xuất phát từ va chạm giao thông xảy ra vào ngày ba Tết tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Vào ngày 3 tháng 2 năm 2022, tức ngày 3 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Tiếp nhận tin báo về vụ án giết người tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Nạn nhân là anh Thân Văn Tùng, sinh năm 1984, trú tại huyện Việt Yên, đã tử vong.
Sau 4 tiếng tích cực điều tra, lực lượng công an đã đấu tranh làm rõ.
Vận động đối tượng Vũ Văn Lực, sinh năm 1997, đầu thú về hành vi giết người.
Nguyễn Thành Sang sinh năm 1996 và Bùi Thế Quang sinh năm 1997 đầu thú cùng về hành vi che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày ba Tết, khi đang trên đường đi chúc Tết.
Xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô.
Của anh Thân Văn Tùng. Giữa hai bên xảy ra xô xát khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau vụ việc, các đối tượng lẩn trốn tại nhà Bùi Thế Quang rồi cùng nhau bàn bạc phi tang hung khí.